Nên lúc dân cần, lúc dân khó, công an các xã phường thị trấn luôn là những người có mặt đầu tiên để giải quyết công việc.
Vâng, bằng sự kịp thời, trách nhiệm và hết lòng vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an đã để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp.
Không chỉ trong mắt người dân mà cả bạn bè quốc tế. Mời quý vị cùng đến với những câu chuyện được nhóm phóng viên ghi nhận.
Đây là những dòng thư cảm ơn của một người mẹ dành cho cán bộ chiến sĩ công an phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Hà Nội.
Khi các anh đã dốc sức đưa con trai bà từ cõi chết trở về.
Vào khoảng 16 h 30 ngày 30 tháng 1 năm 2023, Công an phường.

Nam thanh niên nhảy cầu tự tử. Công an phường Ngọc Lâm trực tiếp là tôi đã chỉ huy chỉ đạo các lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Tham gia có mặt tại hiện trường trên cầu Long Biên và phối hợp với các lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và lực lượng bảo vệ đường sông.
Là hôm ấy là nước thì nó cũng hơi chảy, hai là trời nó hơi lạnh, nên là sức kéo và xuồng chúng tôi nghiêng đi, hai cháu đứng lệch.
Và đồng thời kéo nạn nhân lên và xuồng nghiêng lên khoảng 40 độ.
Cố gắng là gì mà nước nó thấm vào quần áo, mùa đông nó rất là lạnh.
Thế xong cái đó kéo lên khoang xuồng thì tôi mới tát hai ba cái vào má thì tôi thấy cử động.
Đây không phải là một trường hợp lần đầu tiên mà chúng tôi cũng đã là trong cái công tác phối hợp với các lực lượng.
Chúng tôi đã cứu vớt kịp thời nhiều trường hợp nhảy sông tự tử.
Đây nó là một cái nhiệm vụ và là cái chức trách chúng tôi là phải làm.
Còn với bà Asano Yasuo, quốc tịch Mỹ, sau khi trình báo công an phường.
Quảng An, quận Tây Hồ về việc đánh rơi một điện thoại di động iPhone 13 và số tiền 7 triệu 340 nghìn.
Bà đã rất bất ngờ vì nhanh chóng nhận lại được tài sản.
Khi đi trên đường Xuân Diệu, tôi đã đánh rơi một chiếc túi xách và quay lại tìm kiếm nhưng không thấy.
Tôi đã đến công an phường Quảng An trình báo, tôi không nghĩ là sẽ tìm được điện thoại và ví.
Thật quá bất ngờ, xin gửi lời cảm ơn sâu sắc tới lực lượng công an nói chung và cán bộ chiến sĩ công an phường Quảng An nói riêng.
Tôi cảm thấy yên tâm hơn khi sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Là địa bàn có người nước ngoài sinh sống, làm việc và đến du lịch nhiều nhất tại Hà Nội.
Có lẽ vì thế mà những lá thư cảm ơn của người nước ngoài dành cho công an phường Quảng An cũng dày lên mỗi ngày.
Đối với tất cả những trường hợp mà khi chúng tôi trao cái tài sản bị mất thì chúng tôi cảm nhận được cái sự xúc động.
Cái niềm vui của người dân. Đây cũng có thể nói là một niềm động viên.
Là cái động lực để chúng tôi tiếp tục hoàn thành tốt các nhiệm vụ làm sao.
đều mang lại cuộc sống bình yên cho người dân